Hiện nay doanh nghiệp không những bị ảnh hưởng trực tiếp bởi giá xăng dầu tăng.
Như tôi đã nói, đặc biệt là những doanh nghiệp mà có chi phí xăng dầu chiếm 40% trở lên.
Ngoài ra, cái việc một số nguyên nhiên vật liệu nhập khẩu từ nước ngoài cũng bị tăng giá.
Như vậy đối với các doanh nghiệp là có hai cái động tác tăng kép.
Do đó tôi cho rằng hiện nay các doanh nghiệp cũng cần phải tính toán lại.
Những cái ngành hàng nào, những mặt hàng nào mà phụ thuộc vào cái chi phí xăng dầu chiếm quá cao.
Thì cần phải có một kế hoạch, chúng ta có cái nguồn thay thế.
Ví dụ như là cái việc giao thông vận tải, việc chuyển ra sang cái việc mà hợp lý hóa cái logistics.
Sử dụng thêm một số các phương tiện vận tải công cộng.
Hay là sử dụng những cái nguồn vận tải có khả năng tái tạo.
Ví dụ như là nguồn xe điện thì tôi rằng đó là một hướng phát triển lâu bền trong tương lai.
Ngoài ra, một số những ngành sản xuất mà sử dụng rất tiêu tốn rất nhiều năng lượng.
Đặc biệt là từ nguồn hóa thạch như xăng dầu cũng cần phải có một kế hoạch dài hơi.
Bởi vì năm vừa rồi Thủ tướng cũng đã dự cái hội nghị biến đổi khí hậu ở Anh.
Và chúng ta cũng đã có cam kết rằng chúng ta sẽ giảm cái khí thải nhà kính tới bằng zero tới năm 2000.
Trong bối cảnh giá xăng dầu vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Nhiều doanh nghiệp đã tính đến các phương án cân đối lại các khâu sản xuất.
Để bù đắp cho phần chi phí xăng dầu.
Bên cạnh đó, nhiều doanh nghiệp cũng mong đợi vào chính sách hỗ trợ từ nhà nước.
Để kéo giá xăng dầu trở lại ở mức bình ổn như giai đoạn trước tháng 12 năm 2021.
Các chuyên gia kinh tế cho rằng, việc điều chỉnh giá xăng dầu nằm trong tầm tay các ban ngành quản lý.
Chỉ cần cân đối được nguồn cung trong nước và xăng dầu nhập khẩu là chìa khóa.
Để giải quyết vấn đề này trong thời gian tới.
Tôi cho rằng là cái việc điều hành nguồn cung là nằm trong tay, không phải là chúng ta không dự đoán được.
Nếu như chúng ta làm tốt cái việc dự đoán nguồn cung đứt gãy từ cái chuỗi cung ứng trên thế giới.
Và cái sự căng thẳng ở Nga Ukraine và đồng thời chúng ta làm chủ được cái việc sản xuất.
Của hai nhà máy lọc dầu ở trong nước.
Thì chúng ta có thể đảm bảo được bớt cái nguồn cung, đó là yếu tố nguồn cung.
Cái thứ hai nữa, cần phải thấy rằng là trong suốt một thời gian dài.
Khi mà nền kinh tế mà bị đứt gãy vì đại dịch.
Thì giá xăng dầu, cái quỹ bình ổn giá xăng dầu nó có một quỹ thặng dư đáng kể.
Do đó tôi cho rằng tới thời điểm này.
Cộng hưởng với lại cái sự chính sách tài khóa của chính phủ và của Quốc hội.
Nên chăng cái quỹ bình ổn giá xăng dầu nên chia sẻ đối với doanh nghiệp và người dân trong lúc này.
Để đảm bảo rằng.
Cái việc tăng giá xăng dầu nhất thời này ở trong cái gián đoạn nguồn cung của trong nước.
Cũng như tăng giá xăng dầu thế giới.
Nó ảnh hưởng làm giảm nhẹ ảnh hưởng của nó đối với hoạt động phục hồi sản xuất của doanh nghiệp.
Cũng như cái sức mua của người dân trong quý 1 năm nay.
Theo Bộ Công Thương, bộ này đã tính các phương án hài hòa sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Trong thời gian tới, nếu diễn biến giá quá cao, quá phức tạp.
Ví dụ giả sử giá dầu thô vượt ngưỡng 100 đô la Mỹ một thùng.
Không chỉ ảnh hưởng đến kinh tế Việt Nam mà còn ảnh hưởng tới kinh tế cả thế giới.
Thì chắc chắn phải đề xuất sử dụng các công cụ khác là thuế phí.
Trong bối cảnh Việt Nam đặt chương trình tổng thể về phục hồi kinh tế lên trên.
Nếu giá xăng dầu quá cao sẽ tác động làm vô hiệu hóa một số công cụ.
Chính sách phục vụ cho vấn đề phục hồi tổng thể nền kinh tế.
Ở bối cảnh công cụ quỹ bình ổn giá có hạn.
Bộ Công Thương kiên trì quan điểm phải sử dụng công cụ thuế phí.